Chiều ngày 24 tháng 8 tại Hà Nội, đoàn khảo sát về phục vụ xây dựng đề án của Bộ Chính trị về tăng cường vận động đoàn kết các tôn giáo ở nước ta.
Do Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với Trung ương Hội Nông dân Việt Nam.
Hiện cả nước có hơn 2,4 triệu hội viên nông dân là tín đồ các tôn giáo, chiếm 22,83% tổng số hội viên nông dân.
Thực hiện chủ trương tăng cường vận động, đoàn kết các tôn giáo trong khối đại đoàn kết toàn dân tộc của Đảng.
Thời gian qua, các cấp hội đã tích cực tuyên truyền, vận động hội viên nông dân tôn giáo, chức sắc, chức việc, nhà tu hành sống đạo, thực hành đạo trên tinh thần đoàn kết các tôn giáo.
Đề án của Bộ Chính trị về tăng cường vận động, đoàn kết các tôn giáo ở nước ta hiện nay có ý nghĩa quan trọng đối với việc tập hợp, đoàn kết và phát huy vai trò tôn giáo, tham gia xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn đề nghị Hội Nông dân Việt Nam đánh giá kết quả tình hình triển khai xây dựng đội ngũ cán bộ hội trong đồng bào tôn giáo, đồng thời có những kiến nghị đề xuất giải pháp nhằm tiếp tục phát huy vai trò của các tôn giáo trong.
qua đó tăng cường công tác giáo dục hội viên nông dân là tín đồ tôn giáo chấp hành chủ trương của đảng chính sách pháp luật của nhà nước về tôn giáo theo phương châm sống tốt đời đẹp đạo
Dục hội viên nông dân là tín đồ tôn giáo, chấp hành chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước về tôn giáo, theo phương châm sống tốt đời đẹp đạo.